Đây là cơn bão mạnh nhất đổ bộ vào Khánh Hòa và khu vực Nam Trung Bộ trong vòng 20 năm nay.
Mức độ nguy hiểm của nó thì tương đương, thậm chí là còn lớn hơn cơn bão số 10 đã đổ bộ vào miền Trung.
Một điều đáng lo là Khánh Hòa ít bị bão đổ bộ nên tâm lý người dân rất chủ quan, ít có kinh nghiệm trong ứng phó với bão.
Chính vì vậy, để đảm bảo an toàn cho người và của, hiện lực lượng công an Khánh Hòa đang tích cực hỗ trợ chính quyền các địa phương khẩn trương thực hiện các biện pháp phòng chống.
Trong đó đáng chú ý, theo chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa thì trước 16 giờ chiều nay, việc di rời lao động trên các lồng bè ở các địa bàn ven biển phải được hoàn tất.
Ngay từ sáng, lực lượng công an các địa phương, cảnh sát đường thủy được tăng cường tối đa, hỗ trợ các địa phương tổ chức tuyên truyền vận động nhân dân vào bờ tránh trú bão.
Trước diễn biến phức tạp của cơn bão, nhìn chung người dân đều chấp hành lệnh di rời của chính quyền.
Một số hộ đang cố gắng tập trung nhân lực chằng chống các lồng bè trước khi vào bờ tránh trú. Coi như cố gắng chằng chéo này kia rồi sửa soạn bè ra xong rồi trong vòng 4 giờ thì tụi tôi lên là lên bờ. Thì trước mắt giờ tới giờ chưa tới giờ mà tụi tôi cũng cố gắng tranh thủ làm trong vòng 4 giờ trở lại thôi. Tụi tôi lên bờ theo chấp hành theo lệnh của trên. Vào 16 giờ chiều ngày hôm nay sẽ tổ chức.
Lực lượng phối hợp cùng với biên phòng, công an cũng như các lực lượng chức năng để ra cưỡng chế bắt buộc những cái người dân nào còn ở trên lồng bè và nó gây nguy hiểm đến tính mạng khi mà cơn bão số 12 sắp chuẩn bị đi vào.
Đây là những chuyến tàu cuối cùng chở người dân về nhà tại các điểm đảo ở phường Vĩnh Nguyên.
Để đảm bảo an toàn, phòng cảnh sát đường thủy túc trực một tổ tuần tra trên tuyến thủy khu vực cảng Nha Trang.
Một số phương tiện cố tình chở khách du lịch ra các điểm du lịch đã bị cưỡng chế về bờ.
Đến thời điểm này, Cảnh sát đường thủy Khánh Hòa phối hợp với Ban Quản lý Vịnh Nha Trang vận động hướng dẫn hàng trăm phương tiện neo đậu an toàn ở khu vực sông Quán Trường.
Giờ anh em đã ra nhắc nhở khoảng hơn 200 phương tiện đánh bắt thủy sản. Các tàu du lịch đã neo đậu vào tuyến sông Tắc để bảo đảm cho công tác phòng chống bão lũ. Vào chiều nay, lực lượng công an tỉnh Khánh Hòa đã tổ chức trực chiến 100% quân số, sẵn sàng lực lượng phương tiện.
Phối hợp chặt chẽ với chính quyền và các lực lượng.

phối hợp chặt chẽ với chính quyền và các lực lượng
cảnh sát đường thủy khánh hòa đã tổ chức trực chiến một trăm linh quân số sẵn sàng lực lượng phương tiện

Đây là lần thứ ba trong năm 2017 hồ thủy điện Trị An xả lũ nhằm đảm bảo an toàn đập.
Cũng theo thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Do ảnh hưởng kết hợp của không khí lạnh mạnh và bão số 12, từ chiều và đêm nay.
Ở các tỉnh từ Quảng Trị đến Bình Thuận có mưa rất to.
Diễn biến mưa lớn còn phức tạp và kéo dài, lan rộng ra Bắc Trung Bộ, Tây Nguyên và miền Đông Nam Bộ.
Cảnh báo lũ lớn, lũ quét, sạt lở đất và ngập lụt sâu, diện rộng.
Ở các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Bình Thuận, khu vực Tây Nguyên và sông Đồng Nai.
Trong đợt lũ này, mực nước trên các sông từ Quảng Trị đến Ninh Thuận và khu vực Tây Nguyên.
Phổ biến lên mức báo động 2, báo động 3 và trên báo động 3.
Khu vực Hà Tĩnh, Quảng Bình, Bình Thuận và lưu vực sông Đồng Nai.
Lên mức báo động 1, báo động 2 và trên báo động 2.
Trên các sông suối nhỏ lên trên báo động 3.
Nguy cơ xảy ra ngập lụt sâu, diện rộng ở vùng trũng thấp.
Khu đô thị các tỉnh từ Quảng Trị đến Ninh Thuận, Gia Lai, Con Tum, Đắk Lắk.
Lũ quét, sạt lở đất vùng núi ven sông có nguy cơ xảy ra ở hầu khắp các tỉnh thành trên.
Đặc biệt là khu vực vùng núi các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Gia Lai, Con Tum và Đắk Lắk.
Ngoài ra, ở khu vực Trung Bộ, Tây Nguyên hiện có nhiều hồ chứa sung yếu.
Nhiều hồ đã đầy nước, nguy cơ cao xảy ra sự cố mất an toàn đối với các hồ chứa ở khu vực này.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết.
Vừa tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Thị Hồng Thảo.
Trú tại quận 5 tp hcm để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 2 tháng 11 tại tuyến quốc lộ 91.
Đoạn thuộc khóm Đông Thạnh B, phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên.
Thảo cùng chồng là Lý Hoàng đang trên đường vận chuyển ma túy thì bị lực lượng công an phát hiện.
Thu giữ trên người các đối tượng gần 50 gram ma túy đá, trên 39 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Qua test thử nhanh thì Hoàng và Thảo đều dương tính với ma túy đá.
Tại cơ quan điều tra, Thảo khai nhận số ma túy đá trên là của Thảo.
Nhận của một người đàn ông ở thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó thuê xe ô tô rồi cùng chồng đem xuống An Giang.
Giao thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Hiện Lý Hoàng đã được đưa về cơ sở điều trị và cai nghiện.
Ma túy tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra, xác minh và làm rõ.
Lại có thêm một vụ tàng trữ vũ khí nóng trái phép vừa được lực lượng chức năng phát hiện.
Thông tin được nhóm phóng viên Văn Tú Minh Hảo ANTV Hải Dương vừa truyền về.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Quang Tiệp ở phường Trần Hưng Đạo, thành phố Hải.
Dương. Trước đó, qua công tác kiểm tra hành chính, cơ quan công an phát hiện.
Đối tượng Tiệp đang tàng trữ trái phép một khẩu súng tự chế dạng súng côn xoay.
Bên trong ổ quay chứa một viên đạn.
Hiện công an thành phố Hải Dương đã thu giữ khẩu súng trên và đang chờ kết quả giám định.
Để kết luận khẩu súng tự chế trên có thuộc vũ khí quân dụng hay không.
Đồng thời lập hồ sơ để đề xuất hình thức xử lý đối tượng.
Thưa quý vị và các bạn, hành vi thủ đoạn lừa đảo của các đối tượng chạy xin việc.
Rất đa dạng và tinh vi.
Chúng thường giả danh là người có chức vụ quyền hạn hoặc là cán bộ đương chức.
Và mạo nhận là người có mối quan hệ thân thiết.
Có khả năng tác động đến người có chức quyền để xin việc.
Với khả năng thành công là rất cao nhằm tạo lòng tin của người có nhu cầu.
Đã có rất nhiều cảnh báo được đưa ra nhưng vẫn có nhiều người dân bị mắc bẫy.
Sau đây là phản ánh của phóng viên ANTV tại Quảng Ngãi. Xa xôi.
Ông Nguyễn Văn Thọ, nạn nhân của trò lừa đảo chạy xin việc làm.
Đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi trình báo.
Vì đã bị đối tượng Đinh Thị Ngọc Hà chiếm đoạt 250 triệu đồng.
Sau 7 lần đưa tiền.
Qua là cái lời giới thiệu của ông xui tôi là xin việc cho con ghé tôi và con dâu của ổng.
Cho nên là từ cái chỗ tin đó là tôi gặp được trực tiếp với bà Hà.
Thì bà Hà bà nói là bà lo xin được việc cho con Lệ, Nguyễn Thị Lệ.
Con gái tôi là vào cục hải quan.
Nhưng yêu cầu là phải có tiền.
Bà chỉ gặp chị tại ba quán cà phê thôi.
Mỗi lần mà bà bật má lên á, bà điện thoại. Đó.
Từng tên người lãnh đạo mà những người lãnh đạo đó chị vẫn biết.
Nhưng mà sau này mới lộ ra là hóa ra là bà lưu cái tên của lãnh đạo.
Nhưng mà thật ra là con người của bà.
Có thể thấy, những năm gần đây, xuất phát từ thực tế.
Các cơ quan nhà nước đã bão hòa về nhân sự, không có nhu cầu tuyển dụng mới.
Trong khi hàng năm, lượng sinh viên tốt nghiệp các trường có nhu cầu xin việc làm rất lớn.
Đánh vào tâm lý cần có việc làm, nhiều đối tượng đã mạo danh.
Mình là con cháu của các lãnh đạo hoặc có mối quan hệ rộng để lừa đảo xin việc làm.
Với các thủ đoạn trên, đối tượng Đinh Thị Ngọc Hà.
Trú tại phường Trần Phú, thành phố Quảng Ngãi, là cán bộ Ban dân tộc tỉnh Quảng Ngãi.
Đã bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi.
Tống đạt quyết định khởi tố bị can về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ, từ năm 2014 đến nay, Hà đã thực hiện hành vi lừa đảo chạy xin việc.
Chiếm đoạt của gần 100 trường hợp với tổng số tiền gần 7 tỷ đồng.
Đinh Thị Hòa đã lợi dụng cái danh nghĩa là cán bộ nhà nước.
Tự giới thiệu là bản thân mình là quen với nhiều lãnh đạo.
Có thể xin vào các ban ngành sở, ví dụ giáo dục này, y tế, nhà máy lọc dầu.
Vân vân, rất là nhiều ngành mà Hòa hứa xin việc.
Rồi Hòa tự đưa ra cái giá tiền và hứa hẹn sẽ không được tiền thì sẽ trả tiền lại.
Để cho người bị hại là tin tưởng để đưa tiền.
Tuy đã cảnh báo nhiều lần, nhưng vì nhu cầu việc làm quá cần thiết.
Nên nhiều người dân vẫn tiếp tục bị sập bẫy.
Do đó, để giảm thiểu thiệt hại do loại tội phạm này gây ra.
Cơ quan chức năng khuyến cáo người dân cần tỉnh táo trước chiêu lừa chạy việc.
Để chiếm đoạt tài sản của một số đối tượng.
Mỗi người dân khi có nhu cầu về việc làm cho người nhà của mình.
Cần liên hệ trực tiếp với các đơn vị tuyển dụng để có thông tin chính xác nhất.
Tránh tình trạng tiền mất mà việc vẫn không xin được.
Phần cuối của bản tin, mời quý vị và các bạn tiếp tục cập nhật những thông tin.
Về tình hình thời tiết cũng như là về cơn bão số 12.
Quý khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 3 tháng 11.
Mở đầu là tin bão khẩn cấp cơn bão số 12.
Vào hồi 7 giờ ngày 3 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,8 độ Vĩ Bắc,
Độ Kinh Đông, cách bờ biển Khánh Hòa, Ninh Thuận khoảng 450 km về phía đông.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão sẽ di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Và cách bờ biển Khánh Hòa, Ninh Thuận khoảng 220 km về phía đông.
Dự báo trong 12 đến 48 giờ tiếp theo, bão sẽ di chuyển theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Và đến sáng ngày bốn tháng 11, bão sẽ đi vào đất liền các tỉnh.
Từ Nam Phú Yên đến Bắc Bình Thuận.
Dự báo trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão sẽ di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được từ 20 đến 25 km.
và đến sáng ngày bốn tháng mười một báo sẽ di chuyển theo hướng tây tây nam
dự báo trong hai mươi bốn đến bốn mươi tám giờ tiếp theo báo sẽ di chuyển theo hướng tây tây nam
Có sương mù nhẹ, nhiệt độ từ 17 đến 28 độ. Sang 2 ngày tiếp theo, khối khí lạnh liên tiếp được bổ sung, sau đó.
Thời tiết phổ biến sẽ là trạng thái nhiều mây, có mưa vài nơi.
Nền nhiệt lúc này giao động từ 15 đến 24 độ.
Lui xuống các tỉnh Trung Bộ, ngoại trừ khu vực từ Thanh Hóa xuống Nghệ An và Hà Tĩnh.
Thời tiết ít mưa, còn lại khu vực các tỉnh từ Quảng Bình xuống Thừa Thiên Huế.
Do ảnh hưởng của đới gió đông bắc tầng thấp kết hợp với những nhiễu động.
Trong đới gió đông trên cao nên trời vẫn duy trì mưa.
Có nơi mưa to.
Rất to, nhiệt độ từ 18 đến 28 độ. Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận do ảnh hưởng kết hợp.
Của khối không khí lạnh và bão số 12 nên trong 3 ngày tới.
Tại đây có mưa rất to.
Sáng sớm ngày mai, ven biển các tỉnh Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Ninh Thuận.
Có gió mạnh dần lên cấp 9 đến cấp 11, giật cấp 14, bà con cần hết sức lưu ý.
Khu vực Tây Nguyên sẽ xảy ra một đợt lũ.
Do đó, bà con nơi đây cần chủ động các biện pháp phòng tránh.
Để giảm thiểu tối đa thiệt hại do bão gây ra.
Khu vực có mưa to đến rất to và rông, nhiệt độ từ 17 đến 29 độ.
Các tỉnh Nam Bộ trong 2 ngày tới trời nhiều mây, có mưa vừa.
Miền Đông Nam Bộ có mưa to và rông, gió Đông Bắc đến Đông cấp 3.
Đề phòng có tố lốc xoáy và gió giật mạnh trong cơn rông.
Sang ngày mùng 6, mây thay đổi, ngày nắng, mưa giảm hơn về diện và lượng.
Nhiệt độ dao động từ 23 đến 31 độ. Và những
Thông tin dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã.
Kết thúc bản tin 113 online cập nhật của chúng tôi ngày hôm nay.